Năm học 2020-2021, cả nước đã chính thức thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới đối với học sinh khối lớp 1.
Và chuẩn bị các điều kiện để triển khai đối với từng khối lớp ở các bậc học khác.
Tại tỉnh Bắc Kạn, chương trình này đã được quan tâm thực hiện, qua đó đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Với ba thay đổi đó là giảm số lượng môn học, học 2 buổi một ngày, giảm lý thuyết, thiên về trải nghiệm.
Chương trình giáo dục của học sinh lớp 1 năm nay bước đầu đã nhận được sự đồng thuận của học sinh và giáo viên.
Ban đầu thì các phụ huynh chúng tôi cũng rất chi là băn khoăn, thì không biết là chương trình mới thì là nó như thế nào.
Qua một thời gian học, chúng tôi là đánh giá nội dung chương trình mới.
Thứ nhất là cái bộ sách mà Sở Giáo dục Đào tạo và tỉnh nhà đã chọn.
Thì cơ bản là đã đảm bảo để chương trình học sinh có thể tiếp thu được.
Để quá trình dạy thì các con cũng hiểu được nội dung.
Các trường đã được giao chủ động xây dựng và thực hiện kế hoạch.
Giáo dục theo định hướng và phát triển phẩm chất, năng lực học sinh.
Bảo đảm thực hiện đầy đủ nội dung các môn học và hoạt động giáo dục bắt buộc.
Ngay trong thời gian nghỉ hè, các trường đã cử hơn 200 giáo viên tham gia bồi dưỡng chương trình giáo dục phổ thông mới.
Giáo viên dạy lớp 1 năm nay thì tôi thấy là chương trình này.
Thứ nhất là về sách giáo khoa là rất là phù hợp với các cháu.
Và nó có nhiều bài gắn liền thực tế, các cháu có thể áp dụng với thực tế rất là nhiều.
Với kênh hình và kênh tranh ảnh rất là phong phú, đẹp mắt và thu hút học sinh.
Mỗi giờ học thì các cháu rất là sôi nổi.
Và với cái chương trình giáo dục phổ thông tổng thể này thì đề cao những cái gắn liền thực tế.
Và phát huy cái năng lực cũng như phẩm chất của các cháu rất là nhiều.
Để tiếp tục thực hiện triển khai chương trình giáo dục phổ thông 2018 đối với lớp 1.
và lớp hai và lớp sáu từ năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Thứ nhất là tiếp tục đẩy mạnh nâng cao chất lượng hiệu quả công tác truyền thông.
Tiếp tục phối hợp với Sở Nội vụ và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Để thực hiện công tác tuyển dụng viên chức, bổ sung đội ngũ giáo viên.
Đảm bảo cho việc triển khai thực hiện chương trình.
Dù bước đầu được đánh giá tốt nhưng do đặc thù tỉnh miền núi.
Nên tỷ lệ học sinh cấp tiểu học được học hai buổi một ngày còn thấp.
Ở một số điểm trường vùng cao, cơ sở vật chất và dạy học còn thiếu thốn.
Chưa bảo đảm một phòng một lớp.
Ngoài ra, vấn đề thiếu giáo viên cũng là trở ngại gây khó khăn. Theo mẫu đấy để chúng ta vẽ hoàn chỉnh bài, nhớ
Cho việc triển khai chương trình mới tại tỉnh Bắc Kạn.